Huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi tồn đọng trên 4.000 tấn muối.
Nguyên nhân của việc tồn đọng trữ lượng lớn muối là do giá muối xuống thấp.
Nhiều tư thương ép giá nên diêm dân không thể tiêu thụ.
Tình trạng ứ đọng muối đã kéo dài từ nhiều tháng qua.
Trên các cánh đồng muối xã Phổ Thạnh, các khu dân cư, nhiều nhà kho trữ muối.
Những ụ muối phủ bạt, che lá nằm ngổn ngang nhiều tháng qua.
Đây là số muối tồn đọng mà người dân thu hoạch trong vụ muối năm nay và vụ muối trước đó.
Theo bà con diêm dân, giá muối chỉ từ 400 đến 600 đồng một kg, không đủ chi phí đầu tư.
Nên nhiều diêm dân không bán muối để chờ giá tăng.
Nhiều hộ có trữ lượng muối đọng từ 7 đến 8 tấn.
Tổng lượng muối tồn đọng hơn 4.000 tấn, chiếm gần 40% tổng lượng muối sản xuất ra.
Việc tồn đọng trữ lượng lớn muối ngày càng gây khó khăn cho đời sống của bà con diêm dân.
Đồng muối Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ có diện tích sản xuất 116 ha với 570 hộ chuyên làm nghề muối.
Sản lượng trung bình khoảng 9.000 tấn một năm.
Chính quyền địa phương lo lắng nếu không có giải pháp hỗ trợ cho diêm dân.
Thì sản lượng muối Sa Huỳnh những vụ tới sẽ giảm mạnh.